Sẽ bỏ ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào hay còn gọi là điểm sàn.
Nhiều trường đại học đang xem đây là một tín hiệu đáng mừng vì được cởi trói.
Và sẽ có quyền tự chủ hơn trong khâu tuyển sinh và đào tạo.
Trong khi đó thì các trường cao đẳng trung cấp lại bị bó buộc.
Khi mà từ trước tới nay thì đã luôn bị thiếu chỉ tiêu với cái mác học cao đẳng trung cấp thì khó xin việc.
Với dự thảo này, bài toán tuyển sinh sẽ càng trở nên khó khăn hơn.
Nếu các trường đại học cứ ồ ạt tuyển hết thí sinh của các trường cao đẳng.
Trong khi nguồn tuyển sinh cũng như mọi năm với khoảng 1 triệu học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng nhiều ý kiến cho rằng với cánh cửa vào đại học mở rộng dễ dàng như thế.
Sẽ vô tình bóp nghẹt các trường cao đẳng trong mùa tuyển sinh tới.
Đặc biệt, cách xét tuyển không giới hạn nguyện vọng được đề ra trong dự thảo.
Sẽ khiến chất lượng đầu vào bị ảnh hưởng. Thì Bộ Giáo dục Đào tạo đang dự thảo cái quy chế tuyển sinh năm 2017 là bỏ điểm sàn và cho thí sinh được lựa chọn nhiều trường và cho các trường được tự chủ tuyển sinh và kéo dài thời gian tuyển sinh. Như vậy có thể nói là một cái đầu vào của các trường đại học có thể nói là mở toang.
Bung. Vậy là Bộ Giáo dục Đào tạo thì trong dự thảo cũng nói rằng là sẽ thắt chặt đầu ra. Thế tôi cho rằng là cái tuyên ngôn đó thì chưa có kiểm chứng.
Bởi vì làm sao nếu thời điểm này mà Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra cái cơ chế này.
Thì tôi thiết nghĩ rằng là cần một cái bộ quy chế nào đó để quản lý chất lượng đầu ra của hệ giáo dục đào tạo này.
Ta chưa quản lý được cái đầu ra nó thật tốt.
Cho nên là nếu mà chúng ta bỏ cái điểm sàn trong cái thời điểm này.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ tạo khó khăn cho các cái trường trung học và cao đẳng.
Đối với những trường cao.
Trung cấp và cao đẳng trước đây thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo.
Mà chuyển sang là khối giáo dục nghề nghiệp.
Thì những trường đấy chúng tôi suy nghĩ là sẽ gặp nhiều khó khăn hơn cả.
Theo số liệu thống kê về thị trường lao động việc làm của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến quý 2 năm 2016, số lượng sinh viên đại học thất nghiệp.
Đã là 193.000 trên tổng số 400.000 sinh viên tốt nghiệp.
Nghĩa là gần 50% sinh viên tốt nghiệp đại học bị thất nghiệp.
Và với quy chế tuyển sinh bỏ điểm sàn đại học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Thì số liệu cử nhân thất nghiệp tăng cao có thể nhìn thấy rõ.
Bỏ điểm sàn hay không bỏ điểm sàn thì nó cũng không quan trọng lắm.
Mà quan trọng nhất là chúng ta đào tạo thì phải có chất lượng.
Và đào tạo thì phải gắn với nhu cầu của thị trường.
Và đào tạo thì phải chú ý cân đối giữa cung trong đào tạo.
Và cầu trong sử dụng của hệ thống giáo dục quốc dân và thị trường lao động.
Vì thế cho nên tôi nghĩ.
Khi mà chúng ta bỏ điểm sàn thì phải chú ý thêm nhiều cái tiêu chí nữa.
Để có những cái hàng rào kỹ thuật, làm sao các trường đại học thực sự đào tạo ra nhân tài.
Mà muốn thế thì rõ ràng người vào học được các cái trường đại học cũng phải có tiêu chuẩn nhất định.
Rõ ràng dù cách thức tuyển sinh đại học như thế nào thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng cần phải đưa ra một hạn ngạch dựa trên số lượng thực tế xã hội đang cần.
Và phải có sự giám sát của một đơn quan độc lập.
nếu không có đơn quan độc lập
Quản lý và điều tiết vĩ mô.
Theo nhiều chuyên gia, có thể xảy ra tình trạng mất cân đối việc làm cho xã hội trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tình trạng thất nghiệp đã tăng cả về số lượng và tỷ lệ trong năm 2015.
Thanh niên vẫn là đối tượng có tỷ lệ thất nghiệp cao, chiếm gần 8% người thất nghiệp.
Năm 2017, dự báo tình trạng thất nghiệp rất khó cải thiện.
Khi mà cơ cấu lao động chưa có sự cân bằng và các doanh nghiệp tiếp tục đẩy mạnh tự động hóa.
Nhất là số lao động có trình độ đại học tốt nghiệp sẽ tăng hơn 200.000 người so với năm 2015.
Tổng tỷ lệ lao động thất nghiệp sẽ ở mức khoảng 1,1 triệu người.
Tuy nhiên, một điểm sáng trong bức tranh việc làm năm nay.
Theo đánh giá của các chuyên gia, thất nghiệp sẽ là động lực cho một thế hệ khởi nghiệp.